Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Theo báo cáo của Tổng cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Từ đầu năm 2012 đến tháng 3 năm 2013.
Cả nước đã xảy ra trên 1 triệu vụ liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đáng chú ý là tình trạng sử dụng vũ khí, công cụ hỗ trợ chống người thi hành công vụ còn diễn ra.
Tình hình tội phạm sử dụng vật liệu nổ gây án ngày càng phức tạp.
Tội phạm sản xuất, buôn bán, vận chuyển vũ khí qua biên giới vẫn còn nổi lên.
Chuyên án 613S là hành trình triệt phá xưởng sản xuất vũ khí lớn và tinh vi bậc nhất ở thành phố Hải Phòng.
1 giờ sáng ngày 2 tháng 1 năm 2012.
Thực hiện kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ an toàn Tết Nguyên đán Nhâm Thìn.
Trung sĩ Đỗ Đăng Long.
Đồng đội tuần tra tại khu vực cầu Bính, Hải Phòng.
Đã phát hiện hai đối tượng nghi vấn đi trên một chiếc xe máy.
Khi ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Thì hai đối tượng có hành vi chống đối, chèn ép xe của lực lượng tuần tra.
Trung sĩ Đỗ Đăng Long lúc đó đang điều khiển phương tiện kiên quyết truy bắt đối tượng.
Sau khi tăng tốc đuổi theo, bất ngờ đối tượng ngồi sau rút súng hoa cải.
Bắn xối xả về phía Trung Sĩ Long.
Mặc dù đã mặc áo giáp, nhưng viên đạn đã xuyên qua nách.
Khiến trung sĩ Đỗ Đăng Long bị thương nặng và hy sinh trên đường đi cấp cứu.
Đồng đội của anh đã đuổi theo và truy bắt được hai đối tượng trên.
Sự hy sinh của trung sĩ Đỗ Đăng Long như thêm một lời cảnh báo.
Về tình trạng tội phạm sử dụng vũ khí nóng trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Làm tăng thêm quyết tâm phá án, truy bắt các đối tượng liên quan đến sử dụng.
Chế tạo, mua bán các loại vũ khí tại thành phố cảng này.
Qua nắm tình hình thì thấy rằng là cái lượng vũ khí không chỉ nhập vào nội địa chúng ta qua bằng biên.
mà thấy rằng là một lượng vũ khí không chỉ nhập vào lối địa chúng ta qua bên dưới
Một lượng vũ khí tự chế đang được bán cho các đối tượng hình sự ma túy trên địa bàn thành phố.
Với một cái điều nóng bỏng như vậy mà xác định rằng đây là một loại tội phạm rất nghiêm trọng.
Nó là những hung khí để cho những đối tượng côn đồ hung hãn sử dụng.
Gây ra những vụ trọng án trên địa bàn thành phố và các tỉnh khác.
Do đó là lực lượng cảnh sát hình sự đã báo cáo giám đốc công an thành phố.
Và chúng tôi đã tiến hành công tác nắm tình hình sâu.
Và trao đổi thông tin với các đơn vị quận huyện.
Đầu năm 2013, trong một đêm tuần tra tại thành phố Hải Phòng.
Các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm hình sự bắt được một nhóm thanh niên nghi vấn trên đường phố.
Khi kiểm tra phát hiện nhóm thanh niên này có tàng trữ một số vũ khí tự chế.
Sau khi đưa về cơ quan công an, những đối tượng này khai đã mua những loại vũ khí này của một người không rõ địa chỉ.
Nhưng sẵn sàng.
Sàng cung cấp hàng bất kể thời gian nào cho người mua.
Đây là loại súng dạng bút được sản xuất tinh vi, mẫu mã đẹp, y như một chiếc bút thật.
Trong một cái thời gian đang làm tốt công tác điều tra cơ bản.
Chúng tôi đã nắm được có một đối tượng.
Có những dấu hiệu và biểu hiện của việc là sản xuất, chế tạo vũ khí tại địa bàn Lê Chân.
Và đồng thời lúc này do chúng ta triển khai đúng cái định hướng trong vấn đề tập trung vào loại tội phạm này.
Cho nên là đã nhận được.
Nguồn tin quan trọng từ công an huyện An Dương.
Về một đối tượng trùng hợp với đối tượng của lực lượng cảnh sát hình sự đang xác minh.
Tại tổ 29 Nghĩa Xá, Lê Chân.
Và sau khi đã có nguồn tin này.
Thì xác định đây là một vấn đề mà chúng ta cần lực lượng tập trung lực lượng giải quyết.
Những nghi vấn ban đầu được phòng cảnh sát điều tra hình sự báo cáo lên giám đốc công an thành phố.
Do thấy cần ngay lập tức ngăn chặn.
Không để cho cơ sở sản xuất vũ khí tiếp tay cho các đối tượng hình sự.
Sử dụng vũ khí nóng khi gây án.
Được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an thành phố.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm đã lập chuyên án mang bí số 613S.
Nhằm điều tra truy bắt các đối tượng có liên quan đến cơ sở tàng trữ và sản xuất vũ khí trái phép.
Qua công tác điều tra ban đầu.
Xác định hai đối tượng là chủ ngôi nhà bí hiểm là cặp vợ chồng Dương Minh Nhất sinh năm 19.
Và Trần Thị Hồng Vân, sinh năm một nghìn chín.
Qua công tác trinh sát, đối tượng Dương Minh Nhất ít khi thấy xuất hiện.
Nhưng vợ hắn lại thường xuyên đi ra ngoài.
Chị ta thường đến các cửa hàng điện tử và cơ khí trong chợ sắt Hải Phòng.
Để chọn mua những vật dụng nhỏ.
Các trinh sát nhận định có thể Trần Thị Hồng Vân.
Đóng vai trò chính trong việc giao dịch, tìm đối tác để tiêu thụ.
Còn Dương Minh Nhất trực tiếp sản xuất, lắp ráp vũ khí tại nhà.
Súng bút là loại vũ khí rất tinh vi, bắn đạn trì hoặc là nén 6 ly.
Nếu bắn ở cự ly dưới 5 mét, khả năng sát thương của súng này không thua gì súng quân dụng.
Nguy hiểm hơn loại đạn sử dụng cho súng bút.
Là đạn thể thao có.
Đạn chế bằng chì.
Do vậy, mọi hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, mua bán, sử dụng trái phép.
Hoặc chiếm đoạt loại súng dạng bút sẽ bị pháp luật xử lý như đối với các loại vũ khí quân dụng.
Những chuyên gia hàng đầu về sản xuất vũ khí cho rằng.
Để sản xuất được một khẩu súng bút như thế này, đòi hỏi có tay nghề cao, rất tỉ mỉ và kỳ công.
Từ đó những câu hỏi được ban chuyên án đặt ra là.
Dương Minh Nhất là ai?
Làm nghề gì?
Dương Minh Nhất có liên quan đến tổ chức sản xuất mua bán vũ khí nào?
Bán cho những đối tượng nào?
Để vẽ chân dung tên tội phạm được cho là khéo tay này.
Các điều tra viên phối hợp với cơ quan công an sở tại.
Và ngay lập tức, mọi thông tin liên quan đến Dương Minh Nhất được báo cáo về ban chuyên án.
Đã làm gì từ những máy móc cơ khí đó? Tuy nhiên, để trả lời câu hỏi ấy là rất khó khăn, bởi Dương Minh Nhất rất ít khi ra ngoài, lại không bao giờ tiếp xúc với người lạ. Ban chuyên án quyết định triệt phá bằng được ổ nhóm này.
Địa bàn nhà Nhất được coi là xóm liều ở đất cảng.
Với vị trí giáp với sông Lạch Tray.
Giáp ranh giữa quận Lê Chân và quận An Dương.
Nhiều ngày đêm các tổ trinh sát thay nhau túc trực quanh khu nhà của Nhất.
Theo dõi mọi hoạt động của vợ chồng Nhất Vân.
Ngôi nhà cấp 4 nằm trong khoảng sân rộng có gần chục hộ gia đình.
Muốn tiếp cận ngôi nhà ấy, phải đi qua mấy hộ gia đình khác đều là anh em họ hàng của Nhất.
Đặc biệt ngôi nhà ấy luôn đóng kín cửa nên mọi hoạt động diễn ra bên trong không nắm bắt được.
Ngay cả đằng sau của ngôi nhà tiếp giáp với con sông, các trinh sát đã dùng tàu thuyền để tiếp cận.
Xong, mặt sau của ngôi nhà cũng đã bị Nhất dùng tôn sắt rào kín.
Một mũi trinh sát khác đã rất mất công sức cải trang thành những người xe ôm chuyên nghiệp.
Theo dõi từng bước chân của Trần Thị Hồng Vân.
Người đàn bà này rất khôn ngoan, chị ta chỉ tiếp xúc và nói chuyện với người quen.
Hàng ngày ngoài việc đi chợ cơm nước, thỉnh thoảng Vân lại ra chợ sắt.
Nhất thừa kinh nghiệm đối phó với cơ quan công an, sẵn sàng chống trả quyết liệt.
Hơn nữa bản thân hắn là con nghiện lâu năm, lại nhiễm HIV giai đoạn cuối.
Nên Nhất không còn gì để mất.
Khách hàng của Nhất là những đối tượng lưu manh, côn đồ.
Mọi việc mua bán đều thông qua Trần Thị Hồng Vân.
Khi khách có nhu cầu sẽ liên hệ với Vân trả hàng.
Và trả tiền cũng do Vân đảm nhiệm.
Còn Dương Minh Nhất là người trực tiếp sản xuất.
Hắn suốt ngày chỉ mày mò với những thứ vật tư mà Vân mua về.
Tiền bán được, đôi vợ chồng này nướng vào ma túy.
Đặc biệt là khi sử dụng loại ma túy đá.
Dương Minh Nhất càng chăm chỉ nghiên cứu sản xuất ra loại vũ khí độc.
Mà trên thị trường không có.
Đã có những đối tượng khi đến mua hàng của Nhất.
có mang cả một loại vũ khí độc
Túy đá đến cho Dương Minh Nhất chơi.
Với hy vọng hắn sẽ cho ra đời một loại súng.
Vừa độc vừa có tính sát thương cao.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ và kinh nghiệm dày dặn.
Mạng lưới bí mật của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm hình sự.
Đã nắm rõ quy luật hoạt động.
Mọi diễn biến của xưởng sản xuất vũ khí nguy hiểm này.
Mỗi một thông tin đưa về, ban chuyên án lại thêm quyết tâm.
Triệt phá ổ nhóm này càng sớm càng tốt.
Sau khi thống nhất mọi phương án tác chiến.
Cơ quan điều tra quyết định xâm nhập vào nhà đối tượng mục tiêu.
Là bắt quả tang hành vi tàng trữ.
Và sản xuất vũ khí của vợ chồng Dương Minh Nhất.
Kịp thời khống chế đối tượng để hắn không kịp trở tay.
Hơn 50 cán bộ chiến sĩ được huy động chờ lệnh.
Từ lãnh đạo ban chuyên án.
Tuy nhiên, thông tin đưa về không thấy Dương Minh Nhất làm việc như mọi khi.
Ban chuyên án quyết định rút quân.
Chờ thời cơ chín muồi.
Gần một tháng trời tiếp tục ăn đường uống trọ.
Để tiếp cận đối tượng.
Các trinh sát trẻ đã tìm được những sơ hở trong sinh hoạt của vợ chồng Dương Minh Nhất.
Sau cuộc họp khẩn vào sáng ngày 18 tháng 6 năm 2013.
Ban chuyên án quyết định phá án ngay trong ngày hôm ấy.
Đợi đến 18 giờ là thời điểm Nhất đang phê thuốc.
Và làm việc say sưa nhất.
Hai tổ trinh sát được bố trí ngay trước cổng.
Và sau nhà của đối tượng.
Nhằm ngăn chặn khi Nhất cố tẩu thoát.
Đúng như kế hoạch đã vạch sẵn.
Chờ đến đúng 18 giờ 30 phút.
Trung úy Nguyễn Mạnh Hùng gõ cửa ngôi nhà của vợ chồng Nhất Vân.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ nhiều loại vũ khí.
Và các vật dụng liên quan đến việc sản xuất vũ khí.
bao gồm năm khẩu súng dạng bút bằng kim loại

Màu trắng, cài bút màu vàng, một khẩu súng dạng súng kíp, một quả lựu đạn mỏ vịt, hai phôi khẩu súng ngắn chưa hoàn chỉnh, 45 viên đạn, một máy phay, một máy tiện, hai máy khoan, một máy mài và nhiều tang vật liên quan đến việc chế tạo súng.
Dương Minh Nhất luôn tỏ thái độ bất cần, không hợp tác, cũng không khai bất cứ lời nào.
Nắm được tâm lý của một người bị nhiễm HIV giai đoạn cuối, vừa đấu lý vừa dùng tình cảm để đối tượng chịu nhận tội.
Và trước những chứng cứ không thể chối cãi, vợ chồng Dương Minh Nhất và Trần Thị Hồng Vân đã cúi đầu nhận tội.
Năm 2005, sau khi được hoãn thi hành án vì bị nhiễm HIV giai đoạn cuối, Dương Minh Nhất đã trở về địa phương và tiếp tục lao vào con đường nghiện ngập.
Cùng năm này, Nhất quen chị Trần Thị Hồng Vân, cùng là bạn nghiện trú tại khu tập thể Vạn Mỹ, Ngô Quyền, Hải Phòng.
Vân về sống với Nhất như vợ chồng và đã có với nhau một đứa con trai.
Để có tiền thỏa mãn cơn nghiện lại có sẵn tay nghề cơ khí, Nhất nảy sinh ý tưởng chế tạo súng bút, súng bắn đạn hoa cải, bán cho đối tượng giang hồ.
từ giữa năm hai nghìn mười hai nhất đã trở về địa phương
Nhất bàn với Vân vay tiền của bạn bè và người thân, mua máy khoan, máy tiện, máy mài, nói là mở xưởng cơ khí.
Nhưng thực chất là để chế tạo súng.
Để có súng làm mẫu, Nhất đã sai Vân đi mua các loại súng bút, súng côn trên thị trường, đem về nghiên cứu, làm các dụng cụ trực quan để sản xuất súng.
Dương Minh Nhất khai nếu các cơ sở sản xuất súng trước đây mua phôi và các thiết bị có sẵn trên thị trường.
Đem về và chỉ lắp ráp, thì Nhất lại tự mình chế tạo ra một khẩu súng hoàn thiện.
Thời gian đầu để chế tạo ra một khẩu súng bút, hắn đã phải mất cả tháng trời mày mò, cơ tiện đục đẽo các khối sắt thép.
Đến nay, hắn đã có thể sản xuất mỗi ngày 4 khẩu súng bút.
Thậm chí dù sản xuất thủ công, song súng bút của Nhất chế tạo còn đẹp, tinh xảo, kỹ thuật chính xác hơn nhiều súng cùng loại của nước ngoài sản xuất.
Hắn đã mua một khẩu súng bắn đạn hoa cải tại khu vực Mạo Khê, Quảng Ninh từ năm 2012.
Lựu đạn thứ nhất mua từ ngày đi tàu vận tải than mang về để làm mẫu.
Sau đó Nhất ghi lại tất cả những gì cần mua ra giấy rồi giao cho vợ đi mua tại chợ sắt.
Sau khi lên thành phẩm hoàn chỉnh, việc tìm mối bán và giao dịch mua bán đều do Trần Thị Hồng Vân đảm nhiệm.
Giá một khẩu súng bút kèm 2 đến 3 viên đạn được vợ chồng này bán cho khách.
Giá 1.500.000 đồng.
Toàn bộ tiền lời từ việc sản xuất và bán súng được hai vợ chồng Nhất Vân ném vào việc sử dụng ma túy đá.

Làm bước đầu tiên là truy bắt những đối tượng đã giao dịch mua bán súng với cả đối tượng Nhất, Dương Minh Nhất.
Tiếp theo là truy bắt những đối tượng.
Đã coi như cung cấp mẫu cũng như là nguồn cho đối tượng Nhất để đối tượng lấy đó làm cơ sở để sản xuất súng.
Thứ hai là tiếp tục đấu tranh đối tượng Nhất để khai thác mở rộng.
Thêm những đường dây mua bán súng cũng như là tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng liên quan đến nhất.
Không chỉ sản xuất, Nhất còn kiêm luôn lái súng.
Khi có khách đặt hàng, nếu là loại súng không sản xuất được.
Vợ chồng Nhất mua lại từ những mối quen bán lại ăn chênh lệch.
Căn cứ vào lời khai của Trần Thị Hồng Vân, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Vũ Thị Loan, sinh năm 1960.
Trú tại số 146 Quang Trung, Hồng Bàng, Hải Phòng.
Tại đây, cơ quan công an phát hiện và thu giữ 24 khẩu súng các loại, 241 viên đạn các loại.
Chiếc lò xo và một số linh kiện phục vụ cho việc sản xuất súng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, xác định hành vi của Dương Minh Nhất và Trần Thị Hồng Vân.
Có đủ yếu tố cấu thành tội chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Quy định tại Điều 230 Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Dương Minh Nhất, ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Thị Hồng Vân về tội chế tạo mua bán trái phép.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hải phòng đã ra quy định khởi tố bị can

Đối với hai vợ chồng Dương Minh Nhất, mọi cánh cửa như khép lại. Giá như Dương Minh Nhất biết rằng giá trị của cuộc sống.

và ra lệnh cấm đi khỏi hành vi của dương minh nhất ra quy định khởi tố bị can
và ra lệnh cấm đi khỏi hành vi của dương minh nhất ra quy định khởi tố bị can